Tại Hà Nội, Ban tổ chức Kỳ thi Kỹ năng nghề quốc gia năm 2020 đã họp bàn về kế hoạch chuẩn bị cho kỳ thi Kỹ năng nghề ASEAN năm 2021 tổ chức tại Singapore.
Sau khi có thông tin từ nước chủ nhà về thời gian thi cũng như là thông tin kỳ thi kỹ năng nghề thế giới sẽ lùi lại một năm do ảnh hưởng của dịch covid.
Kỳ thi kỹ năng nghề ASEAN sẽ diễn ra từ ngày 2 tháng 4 đến ngày 14 tháng 4 năm 2021. Dự kiến thi 22 nghề, trong đó 20 nghề thi chính thức, 2 nghề trình diễn.
Việt Nam đăng ký sơ bộ dự thi 22 nghề. Việt Nam sẽ lựa chọn nghề và thí sinh dự thi theo ba nhóm.
Nhóm dự thi bằng toàn bộ ngân sách, dự thi bằng 100% kinh phí tài trợ, dự thi bằng một phần ngân sách và một phần kinh phí xã hội hóa.